Thuê sinh viên của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội đứng ra mở tài khoản ngân hàng.
Rồi bán cho các đối tượng xấu sử dụng vào mục đích bất hợp pháp như là đánh bạc hay lừa đảo qua mạng.
Vụ việc Công an tỉnh Phú Thọ phát hiện hơn 100 tài khoản ngân hàng do 5 đối tượng ở Hà Nội đứng ra thuê mở.
Rồi giao bán công khai trên mạng internet đã cho thấy mỗi người cần cảnh giác trước các yêu cầu thuê hoặc nhờ mở tài khoản ngân hàng.
Đây là các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố về tội mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cầm đầu là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1993, trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Hiện đang ở tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định do có mối quan hệ gia đình nên Nguyễn Ngọc Thanh đã bàn bạc thống nhất.
Và giao cho Nguyễn Khánh Huyền sinh năm 1999 ở phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đi thu gom tài khoản ngân hàng để mua bán kiếm lời.
Huyền đã liên hệ với Trần Hải Đăng, Nguyễn Trung Hiếu và Nguyễn Quý Lượng, đều trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tìm các mối quan hệ anh em, bạn bè, người quen là sinh viên để mở tài khoản ngân hàng.
Vào khoảng cuối tháng 2 đầu tháng 3 thì anh Thanh và vợ anh Thanh có nói chuyện với em và đặt vấn đề với em là.
Đi mở thẻ ngân hàng để anh chạy quảng cáo.
Thì anh bảo là sẽ trả cho em 300.000 một thẻ.
Sau khi em làm xong 5 thẻ đấy thì anh Thanh bảo em là có quen biết bạn bè gì không thì giới thiệu cho anh để anh làm thẻ ngân hàng để chạy quảng cáo.
Sẽ trả cho cái người đứng sau em là người em giới thiệu được vẫn là hoa hồng là 200.000 một thẻ.
Và em được nhận hoa hồng là từ 100 đến 200 nghìn một thẻ tùy loại thẻ.
Cơ quan công an xác định nhóm của Thanh đã thuê hơn 30 sinh viên thuộc các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mở trên 100 tài khoản thuộc nhiều ngân hàng khác nhau.
Số tài khoản ngân hàng trên được Thanh giao bán công khai trên mạng xã hội với giá từ 1.500.000 đồng đến 2 triệu đồng một tài khoản.
Anh Hiếu có đặt vấn đề là mở thẻ để mà chạy quảng cáo.
Thì sau khi mà mở thẻ thì tôi sẽ nhận được số tiền là 200.
Thế sau khi mở xong thì anh chuyển lại cho anh Hiếu như nào?
Sau khi mở xong thì tôi sẽ đưa thẻ cho anh Hiếu.
Và anh Hiếu trả tiền.
Vâng, và anh có trả tiền.
vâng tiền mặt hay truyền khoản hay như thế nào
Chuyển khoản.
Vào tài khoản ngân hàng.
Thực chất là anh có biết là anh Hiếu anh mở tài khoản đó để làm gì không hay chỉ nghe anh Hiếu nói?
Còn mục đích cụ thể thì tôi không biết, còn anh Hiếu thì bảo với tôi là để chạy quảng cáo.
Về mặt luật pháp thì báo cáo đồng chí là so hiện nay là người ta không nghiêm cấm.
Không cấm là công dân mở rất nhiều tài khoản.
Tuy nhiên mở tài khoản xong lại giao cho người khác thuê mượn tài khoản.
Đấy là hành vi vi phạm pháp luật.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là việc mở tài khoản rồi giao cho người khác sử dụng ảnh hưởng rất nhiều đến cá nhân mình.
Khi mà người ta sử dụng vào cái mục đích trái pháp luật thì mình phải đối diện với nhiều cái vấn đề hệ lụy pháp lý xảy ra về phía sau.
Đề nghị người dân là không mở tài khoản để giao cho những người khác sử dụng. Hiện nay, tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng và thông tin tài khoản ngân hàng đang diễn ra công khai trên một số trang mạng xã hội.